Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Tiểu ban điều trị đề xuất Ban chỉ đạo quốc gia thưởng nóng 500 triệu đồng cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Một công ty trách nhiệm hữu hạn cũng gửi tặng 200 triệu đồng.
Tính đến nay, cả nước đã có 55 bệnh nhân nhiễm dịch COVID-19 đã được công bố khỏi bệnh, trong đó 16 bệnh nhân ra viện từ đợt 1.
Bên cạnh đó, sức khỏe 4 bệnh nhân nặng đã có tiến triển tốt hơn, 4 nhân viên y tế, 2 bác sĩ của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và hai điều dưỡng tình trạng sức khỏe ổn định.
Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Tiểu ban điều trị đề xuất Ban chỉ đạo quốc gia thưởng nóng 500 triệu đồng cho Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Một công ty trách nhiệm hữu hạn cũng gửi tặng 200 triệu đồng.